Hôm nay ngày 30 tháng 10, Quốc hội bước vào ngày làm việc thứ 8 với việc thảo luận tại hội trường.
Về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2019, kế hoạch năm 2020.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Kinh tế cho thấy, kết quả thu ngân sách nhà nước ước vượt dự toán khoảng ba.
Năm 2019 là năm thứ hai trong giai đoạn 2016-2020 có vượt thu ngân sách trung ương.
Tuy nhiên, tỷ lệ huy động từ thuế phí đạt 20,2% GDP là thấp so với mục tiêu 21% GDP.
Tình trạng nợ động thuế còn lớn, nhất là khoản thuế không có khả năng thu hồi.
Chi ngân sách nhà nước đã bảo đảm các nhiệm vụ chi, nhưng tỷ lệ chi thường xuyên trong tổng chi ngân sách vẫn còn cao, khoảng 63%.
Việc thực hiện một số chính sách an sinh xã hội đã được quan tâm nhưng còn thiếu đồng bộ, chưa đủ nguồn lực, chưa đạt hiệu quả so với mục tiêu.
Cũng trong phiên thảo luận, thành viên chính phủ phát biểu giải trình, làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.